Lập nhiều dây hụi, lấy tên khống tham gia chơi hụi để hốt hụi và bán nhiều phần hụi không khống nhằm chiếm đoạt hơn 1,6 tỷ đồng.
Một đối tượng trú tại xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu thi hành quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra, xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2009, Lâm Thị Tám sinh năm 1987, trú tại xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu, đứng ra làm chủ của nhiều dây hụi, thu hút đông đảo hụi viên tại địa phương tham gia.
Đến khoảng tháng 5 năm 2021, do mất cân đối trong việc chung chi tiền hụi cho các hụi viên, Lâm Thị Tám lấy tên khống tham gia 35 phần hụi để hốt hụi và bán phần hụi khống cho hụi viên khác trong 8 dây hụi đang làm chủ.
Qua đó chiếm đoạt hơn 1,6 tỷ đồng.